Thưa quý vị, chỉ sau một thời gian ngắn tập trung lực lượng, khẩn trương điều tra.
Truy tìm hung thủ gây ra vụ án mạng xảy ra tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án.
Được biết nghi phạm và nạn nhân cũng có cùng quốc tịch Nga.
Từng ở chung phòng trọ và có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Theo lời khai ban đầu của nghi phạm, vào khuya ngày 30 tháng 1.
Tại phòng trọ thuộc khu phố 1, phường Hàm Tiến, xuất phát từ mâu thuẫn từ việc thuê phòng trọ.
Dẫn đến đánh nhau, nghi phạm đã dùng búa tấn công khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó nghi phạm chở thi thể của nạn nhân đi vứt xác phi tang và đem hung khí cất giấu.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ được phương tiện chở nạn nhân đi phi tang.
Đồng thời, tại nơi làm việc của đối tượng cũng đã thu giữ được chiếc búa hung khí gây ra vụ án trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự Lê Khắc Quy.
Trú tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Vì liên quan đến hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng thuộc khu vực khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau.
Trước đó vào trưa ngày 3 tháng 2, Lê Khắc Quy đến tiệm vàng thuộc khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau.
Giả vờ mua nhẫn có trọng lượng một lượng vàng.
Khi chủ tiệm đưa nhẫn cho xem, Quy đeo vào tay thử rồi bất ngờ bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 6 giờ, Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ được Lê Khắc Quy tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng mua bán tàng trữ 130 kg pháo nổ trái phép.
Hai đối tượng bị bắt giữ bao gồm Phan Thị Huê và Phan Thị Thu Hương.
Đều trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 130 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng nhu cầu về pháo của người dân vào dịp cuối năm tăng cao.
Nên đã tìm mua pháo về cất giấu và bán lại nhằm thu lời bất chính.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng này để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Mai Văn Phương.
Trú tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã Bình Minh.
Đã bắt giữ hai đối tượng từ thành phố Cần Thơ qua địa bàn thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Mua ma túy với mục đích sử dụng.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định Phương là đối tượng bán ma túy cho các con nghiện.
Nên đã tiến hành bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Phương, lực lượng công an quả thu giữ nhiều bịch ni lông.
Ống nhựa có hàn kín chứa chất ma túy cùng với nhiều dụng cụ đựng để phân chia ma túy.
Qua test nhanh, đối tượng Phương có kết quả dương tính với chất ma túy.
Bước đầu Phương thừa nhận toàn bộ hành vi mua bán trái phép chất ma túy của mình.
Liên quan tới vụ lật xe khách tại đèo Lò Xo ở Con Tum.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Con Tum cho biết đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn trên.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Phan Nhật.
Trú tại tỉnh Đắk Lắk điều khiển xe không làm chủ được tốc độ.
Không giảm tốc độ khi qua đoạn đường cong cua khiến cho xe mất lái tự gây tai nạn.
Trước đó vào khoảng 21 h 45 phút ngày 3 tháng 2.
Tại km 1455 cộng với 300 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thôn Đắc Gô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Xe ô tô khách mang biển số 47B00529 loại 43 chỗ do anh Nhật điều khiển lưu thông theo hướng Quảng Nam đi Kon Tum.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra tai nạn khiến nhiều người bị thương.
Cơ quan chức năng đang chờ kết quả trích xuất giám sát hành trình.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong máu và thử các chất ma túy đối với tài xế Phan Nhật.
Điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Quang Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, công ty cổ phần phát triển nhân lực quốc tế ANH có địa chỉ tại số 150 đường Quang Trung.
Phường Thạch Quý, thành phố Hà Tĩnh, được Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hà Tĩnh cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Lần đầu vào ngày 12 tháng 10 năm 2022 do Trần Quang Anh, trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên làm giám đốc.
Kiêm người đại diện theo pháp luật của công ty.
Công ty ANH có ngành nghề kinh doanh là tư vấn, giới thiệu và môi giới lao động, việc làm.
Nhưng Trần Quang Anh vẫn triển khai hoạt động tư vấn, giới thiệu người đi xuất khẩu lao động du học. Để người lao động tin.
Tưởng nộp hồ sơ và nộp tiền, Trần Quang Anh đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty ANH có chức năng tuyển dụng người đi xuất khẩu lao động.
Tư vấn du học và liên kết các công ty tại thành phố Hà Nội để tuyển dụng đưa người đi xuất khẩu lao động.
Đi du học sang các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước khác trên thế giới.
Thời gian xuất cảnh nhanh, chi phí thấp.
Vì tin tưởng, nhiều người lao động, học sinh trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến công ty ANH đăng ký đi xuất khẩu lao động.
Đi du học, Trần Quang Anh đã hướng dẫn làm hồ sơ và nhận tiền của 14 bị hại với tổng số tiền là 820 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền thì Trần Quang Anh không làm các thủ tục để đưa các lao động, học sinh đi xuất khẩu lao động.
Đi du học mà sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án, làm rõ vai trò, trách nhiệm của các cá nhân có liên quan.
Những ai là bị hại trong vụ án nói trên đề nghị liên hệ với Thiếu tá Nguyễn Tiến Sĩ.
điều tra viên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hà tĩnh theo số điện thoại chín trăm mười chín một trăm tám mươi hai tám trăm năm mươi năm
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, do thiếu tiền tiêu Tết, trả nợ và mua ma túy, Lương Tấn Hải, 39 tuổi và Nguyễn Thanh Tình, 30 tuổi, cùng trú tại huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk.
Rủ nhau trộm cắp gần 20 chiếc xe máy đem bán, công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa đưa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng. Hàng ngày Hải đi dò la trên các tuyến đường, khi thấy người dân để xe máy sơ hở thì tiếp cận và trộm cắp rồi tẩu thoát, rồi giao xe cho Tình tìm mối tiêu thụ. Vào tối ngày 11 tháng 1 khi.
chư quynh tỉnh đắk lắc vừa đưa ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt tạm giam đối với hà tĩnh